Mới đây, một nữ tiktoker có tên là VPT xuất hiện với hình ảnh mặt bị sưng và cho biết cô phải nhập viện mổ lấy silicone.
Theo T, cách đây 6 năm, cô được một spa tài trợ tiêm filler để khuôn mặt đầy đặn, nhưng không biết chất được tiêm là silicone.
Gần đây, mặt T bị sưng, đau nên đã phải đi chữa trị.
Tê kể lại câu chuyện của mình, mong muốn gửi lời cảnh tỉnh đến những người có ý định làm đẹp, rằng phải chọn cơ sở phẫu thuật thẩm mỹ uy tín.
Theo bác sĩ Dương Đức, khoa thẩm mỹ tạo hình, Bệnh viện 7A tp Hcm, filler bản chất là HA, tan dần theo thời gian, tùy chất lượng và cấu tạo mà tan nhanh hay chậm.
Silicon thì không thể tan được, khi tiêm vào cơ thể, silicon không tan nên có thể gây hoại tử, viêm nhiễm nếu không được đào thải ra ngoài.
Silicon đi vào cơ thể có nhiều cấp độ, nếu không gây viêm, hoại tử.
Và bác sĩ thăm khám xác định không ảnh hưởng sức khỏe, tính mạng thì sẽ để nguyên tại chỗ, bởi việc can thiệp có thể nguy hiểm hơn là không can thiệp.
Trường hợp bị viêm nhiễm, loét thì cần phải phẫu thuật nạo silicon. Tuy nhiên, quá trình nạo lấy silicon sẽ khiến mất luôn mô, cơ vùng được nạo.
Tùy theo mức độ tổn thương trước khi nạo, nếu viêm nhiễm chỉ khu trú một chỗ thì không ảnh hưởng nhiều, song nếu lan ra các vùng xung quanh thì cần phải nạo nhiều, thậm chí mất xương, mất cơ vùng bị nạo.
Chia sẻ về biến chứng sau khi tiêm silicon, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Đình Minh, trưởng khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và hàm mặt bệnh viện E cho biết. Silicon khi tiêm vào cơ thể.